Số nạn nhân thiệt mạng trong thảm họa động đất xảy ra ở tỉnh Ishikawa, miền trung Nhật Bản đã tăng lên con số 62 người.
Dự kiến số người thiệt mạng sẽ tiếp tục tăng do nhiều người có khả năng còn mắc kẹt trong hàng nghìn ngôi nhà bị đổ sập.
Chiến dịch cứu hộ tiếp diễn trong bối cảnh nhiều vùng dân cư đang dần cạn kiệt thực phẩm và nước uống.
Một tàu vận chuyển của lực lượng phòng vệ SDF sẽ chở thực phẩm và hàng hóa thiết yếu.
Đến cảng Wajima hoặc Nanao ở tỉnh Ishikawa trong tối mùng 5 tháng 1.
Tàu vận chuyển của SDF cũng sẽ chở theo cả máy móc hạng nặng để phục vụ công tác dọn dẹp sau thảm họa.
Phát biểu tại trung tâm ứng phó thảm họa khẩn cấp, Thủ tướng Kishida Fumio yêu cầu giới chức.
Huy động mọi nguồn lực sẵn có để tối ưu hóa nỗ lực cứu trợ và cung cấp hàng hóa thiết yếu trong vòng 72 giờ sau thảm họa.
Tính đến sáng nay, gần 95.000 hộ gia đình ở nhiều khu vực trên tỉnh Ishikawa bị thiếu nước do các đường dẫn nước bị hỏng.
Nhiều tuyến đường bị gián đoạn và các tòa nhà bị đổ sập cũng gây khó khăn cho công tác tìm kiếm và cứu hộ.
Theo Bộ Đất đai, ít nhất 100 hectare diện tích tại tỉnh Ishikawa bị sóng thần nhấn chìm sau động đất. Con số thực tế có.